Giá vàng ngày hôm nay ngày 26 tháng 8 tiếp tục xu hướng giảm khi lùi về quanh vùng 56 triệu đồng một lượng.
Vẫn cao hơn giá vàng thế giới khoảng 2 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC niêm yết giá vàng miếng mua vào 55,1 triệu đồng một lượng.
Bán ra 56,15 triệu đồng một lượng, giảm thêm 50.000 đồng mỗi lượng so với cuối ngày hôm qua.
Tập đoàn Doji giao dịch dưới mốc 56 triệu đồng một lượng.
Quanh mức 55,25 triệu đồng một lượng mua vào, 55,9 triệu đồng một lượng bán ra.
Giá vàng tiếp tục xu hướng giảm, biến động trong vùng hẹp từ cuối tuần trước đến nay.
Sức mua trên thị trường yếu cũng khiến cho giá vàng SJC không có sự bứt phá.
Giá cà phê hôm nay tại khu vực Tây Nguyên đồng loạt tăng thêm 200 đến 300 đồng một kg, sát mốc 23.000 đồng một kg.
Hiện giá cà phê tại khu vực Tây Nguyên giao động quanh mức 33.200 đến 33.700 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk, giá cà phê hiện đang được thu mua trong khoảng từ 33.700 đến 33.800 đồng một kg.
Tính đến thời điểm hiện tại, đây được ghi nhận là địa phương có giá cà phê tốt nhất khu vực Tây Nguyên.